Ngày 7 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với lực lượng chức năng đã triệt phá thành công một ổ nhóm với 69 người tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Sau khi nhận được tin báo của quần chúng, sáng ngày 7 tháng 4, lực lượng chức năng đã kiểm tra và phát hiện tại quán karaoke X-Men thuộc thôn Hồng Thái, xã Đồng Kết, huyện Khoái Châu.
Có nhiều đối tượng nghi đang sử dụng trái phép chất ma túy trong các phòng hát, bật nhạc to để bay lắc.
Chín đối tượng đang có mặt tại 6 phòng hát thuộc tầng hầm, quầy lễ tân và các tầng từ tầng 2 đến tầng 5 của nhà hàng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một số túi ni lông màu trắng, bên trong có các cục tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Một số túi ni lông trắng bên trong có các viên nén hình trụ tròn màu xanh cùng một số đồ vật khác có liên quan đến sử dụng ma túy.
Theo kết quả bước đầu, có 45 trên 69 đối tượng nói trên dương tính với ma túy.
Các đối tượng đều có tuổi đời từ 18 đến 30 tuổi, một số ở độ tuổi gần 40.
Các trường hợp này đến từ nhiều tỉnh, thành phố như Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Tuyên Quang, Sơn La, Điện Biên, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang, Hải Phòng và Hà Nội.
Hiện vụ án đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.